Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Thanh Hải, trú quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên đến gần 70 tỷ đồng.
Được biết Võ Thanh Hải không có công ăn việc làm nhưng muốn có nhiều tiền, Hải đã thực hiện hành vi lừa đảo thông qua hình thức mua bán nhà. Thủ đoạn của đối tượng Hải là trực tiếp thỏa thuận mua nhà đất rồi chỉ trả cho người bán tài sản một phần tiền, sau đó cho người thân như mẹ ruột, em ruột và vợ đứng tên rồi mang đến ngân hàng thế chấp để được vay số tiền lớn rồi chiếm đoạt, không trả tiền vay.
Từ thời điểm Hải thực hiện hành vi chiếm đoạt đến khi bị cơ quan điều tra khởi tố bắt giữ, Hải đã lừa vay của các tổ chức.
Tín dụng ngân hàng và người dân với tổng số tiền gần 70 tỷ đồng.
Tiếp theo là thông tin bắt giữ các đối tượng đánh bạc tại hai tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã bất ngờ kiểm tra và bắt quả tang 6 đối tượng đang tham gia đánh bài với hình thức ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp Láng Dài, thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình.
Tiến hành khám xét, lực lượng công an thu giữ số tiền trên 13 triệu đồng, 6 bộ bài tây và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Còn tại Cà Mau, thông qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành kiểm tra ngôi nhà số 99 thuộc ấp Cây Trâm, xã Định Bình, thành phố Cà Mau do bà Đặng Thị Bé Hai làm chủ, phát hiện 9 đối tượng đều là nữ đang đánh bài ăn tiền.
Khi lực lượng công an ập vào, các đối tượng đã nhanh chóng vứt tiền vào nhà vệ sinh để phi tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ trên 3 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiến hành kiểm tra, còn phát hiện thêm tại các phòng ngủ trong nhà có nhiều sổ sách giấy tờ ghi các con số nghi là mua bán số đề.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, hai đối tượng bị bắt là Phàng A Thính và Kháng A Giáo cùng trú tại xã Ngọc Chiến, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, vừa bị công an huyện Mường La phối hợp với công an xã Triềng San bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng phá án đã thu giữ 9 cục thuốc phiện.
Có tổng trọng lượng gần 2,5 kg.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng bước đầu khai nhận số ma túy trên được các đối tượng nhận từ một người đàn ông dân tộc Mông không rõ lai lịch, nhờ vận chuyển hộ cho một người đàn ông khác ở xã Triềng Công.
Trên đường vận chuyển đến khu vực bản Pá Chiến, xã Triềng San, huyện Mường La, tỉnh Sơn La thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.

Còn đây là đối tượng sử dụng ma túy tổng hợp dẫn đến ngáo đá, vừa bị công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội tạm giữ trong trạng thái ảo giác, không kiểm soát được hành động.
Và không ai có thể hình dung được trong cơn phê thuốc, hai thanh niên này có thể gây ra những điều gì cho xã hội.
Bốn bệnh nhân này đều đã vào bệnh viện tâm thần ít nhất là hai lần, nhiều thì bốn lần. Tất cả đều trong tình trạng sử dụng ma túy đá hay ngáo đá.

Gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, ảnh hưởng đến người dân trên địa bàn. Rất cần huyện sớm có những giải pháp kịp thời để người dân sống trong khu vực được yên lành. Người bệnh không được thanh toán tiền khám khi cấp cứu từ 4 giờ trở lên, hay quy định về thời gian nghỉ phép của quân nhân chuyên nghiệp, sửa đổi quy định về cai nghiện bắt buộc. Đó là những quy định nổi bật có hiệu lực từ tháng 10 tới đây.
Cấp cứu trên 4 giờ không được thanh toán tiền khám bệnh. Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10, công văn của Bộ Y tế hướng dẫn bổ sung thực hiện thông tư liên tịch quy định thống nhất giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh, bảo hiểm y tế giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc.
Nếu thời gian điều trị từ 4 giờ trở lên, thanh toán tiền ngày giường bệnh điều trị nội trú, tiền thuốc và các dịch vụ kỹ thuật theo quy định, không thanh toán tiền khám bệnh. Nếu thời gian điều trị dưới 4 giờ, được thanh toán tiền khám bệnh, tiền thuốc và các dịch vụ kỹ thuật, không thanh toán tiền ngày giường bệnh điều trị nội trú.
Thời gian nghỉ phép năm của quân nhân chuyên nghiệp.
Từ ngày 8 tháng 10, ngoài chế độ nghỉ phép hàng năm, quân nhân chuyên nghiệp, công nhân và viên chức quốc phòng được nghỉ phép.
Đặc biệt không quá 10 ngày trong một số trường hợp.
Cụ thể là.
Kết hôn, con đẻ, con nuôi hợp pháp kết hôn.
Bố mẹ đẻ hoặc bố mẹ vợ, bố mẹ chồng, người nuôi dưỡng hợp pháp của bản thân, của vợ hoặc chồng, vợ hoặc chồng, con đẻ, con nuôi hợp pháp, chết hoặc đau ốm nặng, tai nạn phải điều trị dài ngày tại các cơ sở y tế.
Gia đình bị thiệt hại nặng về người và tài sản do tai nạn, thiên tai, dịch bệnh nguy hiểm gây ra.
Báo cáo công tác bảo vệ môi trường hàng năm.
Từ ngày 10 tháng 10, các ban quản lý khu kinh tế, khu chế xuất, khu công nghệ cao, khu công nghiệp phải báo cáo công tác bảo vệ môi trường lên Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh trước ngày 31 tháng 12 hàng năm.
Nội dung báo cáo gồm hiện trạng, diễn biến các thành phần môi trường và các vấn đề môi trường như tổng diện tích đất, mặt nước, cây xanh, tỷ lệ lấp đầy, chất lượng môi trường, nguồn gây ô nhiễm, tác động xấu lên môi trường.
Tình hình và kết quả công tác bảo vệ môi trường, khó khăn vướng mắc, đề xuất và kiến nghị.
Hỗ trợ kinh phí bảo vệ phát triển rừng ven biển.
Từ ngày 10 tháng 10, hỗ trợ khoán bảo vệ rừng ven biển tối đa bằng 1,5 lần so với mức bình quân khoán bảo vệ rừng phòng hộ theo quy định hiện hành.
Kinh phí lập hồ sơ khoán bảo vệ rừng và khoanh nuôi xúc tiến tái sinh tự nhiên 50.000 đồng một hectare.
Chỉ thực hiện năm đầu tiên đối với diện tích mới khoán.
Được phát triển các thương hiệu sản phẩm kinh doanh.
Có nguồn gốc từ môi trường rừng và hệ sinh thái rừng ven biển.
Được bồi thường thành quả lao động, kết quả đầu tư khi nhà nước có quyết định thu hồi rừng.
Sửa đổi quy định về cai nghiện bắt buộc.
Từ ngày 30 tháng 10, đối tượng áp dụng biện pháp đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc gồm.
Người nghiện ma túy từ đủ 18 tuổi trở lên, có nơi cư trú ổn định.
Trong thời hạn 2 năm kể từ ngày chấp hành xong quyết định áp dụng biện pháp giáo dục tại xã phường thị trấn do nghiện ma túy.
Hoặc trong thời hạn một năm.
Kể từ ngày hết thời hiệu thi hành quyết định áp dụng biện pháp giáo dục tại xã, phường, thị trấn do nghiện ma túy mà vẫn còn nghiện.
Người nghiện ma túy từ đủ 18 tuổi trở lên, có nơi cư trú ổn định, bị chấm dứt thi hành quyết định giáo dục tại xã, phường, thị trấn do nghiện ma túy.
Người nghiện ma túy từ đủ 18 tuổi trở lên, không có nơi cư trú ổn định, cũng là những đối tượng bị áp dụng biện pháp đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Tăng thời gian lao động trị liệu của học viên từ 3 giờ một ngày.
Lên không quá 4 giờ một ngày.
Học viên được nghỉ lao động trị liệu trong các ngày thứ bảy, chủ nhật, ngày lễ Tết theo quy định.
Đặc biệt không tổ chức lao động trị liệu cho học viên trong thời gian cắt cơn giải độc.
Thưa quý vị, du lịch toàn cầu đang trong thời kỳ phát triển mạnh mẽ, tạo ra những cơ hội mới cho các quốc gia sẵn có điều kiện và tài nguyên du lịch như Việt Nam của chúng ta.
Và thời gian gần đây, ngành du lịch Việt Nam cũng đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, để ngành du lịch có thể phát triển có hiệu quả hơn nữa thì hoạt động truyền thông đã đóng góp một vai trò hết sức quan trọng.
Và mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch và Đài Truyền hình Việt Nam đã ký thỏa thuận phối hợp về tuyên truyền du lịch Việt Nam trên truyền hình quốc gia.
Đây là một trong những hoạt động đánh dấu một bước tiến quan trọng trong công tác xúc tiến quảng bá du lịch Việt Nam trong thời gian tới.
Trong 9 tháng đầu năm 2016, tổng số khách quốc tế đến Việt Nam đạt hơn 7 triệu lượt khách.
Tăng khoảng 25% so với cùng kỳ năm 2017.
Khách du lịch nội địa ước đạt 48,8 triệu lượt khách, khách lưu trú đạt 22,5 triệu lượt khách.
Tổng thu từ khách du lịch đạt 297.161 tỷ đồng, tăng 20,2% so với cùng kỳ năm 2017.
Có thể thấy, 9 tháng đầu năm 2016, ngành du lịch đã có nhiều nỗ lực, tổ chức triển khai nhiều hoạt động và đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Đóng góp một phần không nhỏ vào thành công đó chính là nhờ vào sự tuyên truyền hiệu quả của truyền thông.
Tôi nghĩ rằng là chương trình này tôi mong muốn sẽ giải quyết được rất nhiều vấn đề lớn của ngành du lịch.
Đương nhiên cái đầu tiên là cũng phải có con số, là số lượng khách.
Ý thức chấp hành giao thông của người dân trên các tuyến đường một chiều thuộc địa bàn thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Còn chưa cao.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Vào lúc 9 giờ 30 phút sáng qua, trên quốc lộ 48 đoạn qua địa.
Bàn xóm 6 xã Diễn Lâm, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe khách và xe container làm 7 người bị thương.
Vào thời điểm trên, xe ô tô khách biển kiểm soát 37B 00318 do tài xế Nguyễn Văn Mạnh điều khiển.
Chở khoảng 15 hành khách lưu thông trên quốc lộ 48.
Khi đi đến đường cua nằm trên địa bàn xóm 6, xã Diễn Lâm, huyện Diễn Châu.
Tài xế xe khách đã bất ngờ phanh gấp khiến phần đuôi của chiếc xe văng ra.
đâm trúng vào đuôi xe container chạy hướng ngược lại.
Sau khi va chạm, xe khách còn tiếp tục lao thẳng vào một số cây cối bên đường rồi mới dừng lại.
Vụ tai nạn xảy ra làm 7 người trên xe khách bị thương, trong đó có 3 người bị thương nặng.
Vụ tai nạn cũng làm phần đuôi của xe khách hư hỏng, xe container bị hư hỏng ở phần thân.
Rạng sáng qua trên xa lộ Hà Nội, nhiều người dân, tài xế xe ôm phối hợp cùng cảnh sát giao thông.
Truy đuổi một xe container cán chết người rồi bỏ chạy.
Vào khoảng 2 giờ sáng, xe container mang biển kiểm soát 51C 74865 kéo theo rơ móc.
Lưu thông với tốc độ cao trên xa lộ Hà Nội đoạn qua quận Thủ Đức, tp Hcm.
Đã xảy ra va chạm với xe máy do một người đàn ông khoảng 35 tuổi điều khiển.
Hậu quả người đàn ông này ngã xuống đường và bị bánh xe cán qua tử vong.
Sau khi gây ra tai nạn, tài xế không dừng xe lại chờ xử lý mà tăng ga bỏ trốn.
Kéo lê xe máy đang mắc kẹt ở dưới gầm.
Phát hiện vụ việc, một số người dân đã đuổi theo hơn 1 km để chặn phương tiện lại.
Và báo cho cơ quan chức năng. Công an quận Thủ Đức đang thụ lý hồ sơ, xử lý vụ việc.
Sau gần một tháng triển khai thực hiện thí điểm phân luồng một chiều.
Tại các tuyến đường và khu vực địa bàn thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vẫn còn rất nhiều trường hợp vi phạm, mặc dù các cơ quan chức năng đã có các hình thức.
Tuyên truyền và xử lý nghiêm túc, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Hình ảnh ghi lại tại đường Hoàng Văn Thụ vào lúc 8 giờ sáng ngày 29 tháng 9.
Không khó để bắt gặp cảnh người điều khiển phương tiện giao thông hồn nhiên di chuyển ngược chiều.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Đường một chiều, thế nhưng người đi ngược, người đi xuôi.
Tình trạng này vẫn xuất hiện rất nhiều trên hai tuyến đường một chiều Nguyễn Trãi và Ngô Gia Tự.
Điều này phổ biến nhiều hơn tại các đoạn giao cắt giữa các đường như biệt thự.
Nguyễn Thiện Thuật, Hùng Vương, Trần Quang Khải.
Tuy đã được triển khai gần một tháng nhưng đến nay khi bị xử phạt.
Các lý do người tham gia giao thông đưa ra phần lớn là không biết hay không để ý. Không có biết ở dưới đây là đường một chiều, mà một chiều chị cũng không biết xe là một chiều nữa. Thiệt tình nếu mà biết là chị nếu mà biết ở nội quy đây chị biết ngõ.
Tấm biển cấm đi ngược chiều và băng rôn cấm đi ngược chiều như thế này.
Đã được các lực lượng chức năng.
Đặt ở đây gần một tháng nhưng có lực lượng chức năng vẫn vi phạm.
Không có lực lượng chức năng, tình trạng vi phạm còn nhiều hơn.
Nhiều người tham gia giao thông vẫn chưa thực sự ý thức được việc chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ.
Cũng như những nguy cơ xảy ra tai nạn khi vi phạm.
Mặt khác, còn là hình ảnh không đẹp trong việc xây dựng văn hóa giao thông và văn minh đô thị.
Cảnh sát giao thông phối hợp để triển khai thực hiện xử lý là đối với các trường hợp là đi vào đường một chiều.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 16 tháng 9.
Đến nay, cơ bản là các phương tiện người tham gia giao thông chấp hành tương đối tốt.
Bên cạnh đó thì còn một số cái người tham gia giao thông còn đi vào đường một chiều.
Với nhiều cái lý do khác nhau.
Trên cơ sở đó, tùy theo tình hình, tùy theo cái đối tượng vi phạm.
Để chúng tôi là cố gắng là vừa tuyên truyền, vừa tiếp tục coi như là nhắc nhở.
Và đồng thời cũng xử lý nghiêm.
Trường hợp cố tình vi phạm.
Việc xử phạt lỗi đi vào đường ngược chiều tại các tuyến đường Nguyễn Trãi, Ngô Gia Tự.
Nguyễn Thiện Thuật, Hùng Vương.
Đã nhận được sự đồng thuận rất cao của đông đảo người dân thành phố Nha Trang.
Bởi việc làm này đã góp phần làm giảm ùn tắc giờ cao điểm.
Trên một số tuyến đường và khu vực trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, vẫn còn rất nhiều người dân cố tình vi phạm.
Không thực hiện quy định này khi lưu thông qua đây.
Bên cạnh các hình thức xử phạt người vi phạm.
Thì điều quan trọng là người dân cần nâng cao ý thức khi tham gia giao thông trên các tuyến đường một chiều.
Xung quanh hoạt động thu phí của các trạm thu phí bot giao thông.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Hồng Trường cho biết.
Nếu phát hiện gian lận, sẽ yêu cầu nhà đầu tư hoàn lại số tiền sai lệch gấp 3 lần.
Thậm chí có thể dừng thu phí vĩnh viễn.
Liên quan tới việc giám sát thu phí trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Và một số trạm bot khác để tránh những gian lận trong thu phí.
Ngoài các giải pháp giám sát.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu nhà đầu tư BOT Pháp Vân Cầu Giẽ tuyệt đối không được bán vé thủ công.
Trong trường hợp ủn tắc, đơn vị quản lý phải mở cửa cho xe qua trạm và không được thu phí.
Nếu nhà đầu tư không thực hiện, có thể bị phạt tới 100 triệu đồng.
Thời gian tới nếu cơ quan chức năng phát hiện gian lận.
Sẽ yêu cầu nhà đầu tư hoàn lại số tiền sai lệch gấp 3 lần.
Trường hợp vi phạm nặng hơn sẽ dừng toàn bộ kíp thu phí.
Và đưa lực lượng thu phí của nhà nước vào thay thế.
Cuối cùng nếu vi phạm vẫn tái diễn.
Sẽ dừng thu phí vĩnh viễn và triển khai giải pháp khác.
Để việc thu phí rõ ràng, minh bạch hơn.
Cũng theo Thứ trưởng Nguyễn Hồng Trường.
Trong tháng 10 năm 2016.
Tất cả 45 trạm bot đang thu phí trên toàn quốc.
Sẽ phải giảm mức thu từ 10 đến 15% theo chỉ đạo của chính phủ.
840 tỷ đồng là số tiền đầu tư xây dựng.
Mươi trạm kiểm tra tải trọng xe cố định trên toàn quốc.